chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Khẳng định Việt Nam sẽ tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các tập đoàn doanh nghiệp Nhật Bản kinh doanh thành công tại Việt Nam, trong đó có Sojitz. Trên cơ sở quan hệ.
Đối tác chiến lược sâu rộng giữa hai nước, Thủ tướng mong muốn ngày càng nhiều doanh nghiệp Nhật Bản đầu tư vào Việt Nam.
Sự thành công của các nhà đầu tư Nhật Bản sẽ đóng góp quan trọng vào việc thúc đẩy mối quan hệ truyền thống hiệu quả giữa hai nước ngày càng đi vào chiều sâu.
Nhấn mạnh đến ý nghĩa và nhiều cơ hội rộng mở từ việc Việt Nam và Nhật Bản cùng tham gia CPTPP.
Thủ tướng mong muốn doanh nghiệp hai nước sẽ tận dụng tốt cơ hội này, đem lại lợi ích cho mỗi bên.
Thủ tướng cũng mong muốn với tiềm năng mạnh mẽ của mình.
Sojitz sẽ không ngừng mở rộng hoạt động sản xuất kinh doanh tại Việt Nam.
Đóng góp nhiều hơn vào tiến trình phát triển kinh tế xã hội.
Nhất là các lĩnh vực năng lượng sạch, nông nghiệp, an toàn thực phẩm của Việt Nam.
Ông Masayoshi Fujimoto đánh giá cao thành tựu kinh tế xã hội của Việt Nam và cho biết.
Tập đoàn Sojitz đã đầu tư ở Việt Nam từ nhiều năm qua trên nhiều lĩnh vực.
Hiện tập đoàn đang nỗ lực triển khai dự án sản xuất gạo đặc sản chất lượng cao tại Việt Nam.
Với phương châm xây dựng một ngành thực phẩm an toàn và an tâm tại Việt Nam.
Ngoài ra, Sojitz cũng đang tích cực hoàn thiện các dự án điện và xúc tiến các hoạt động hợp tác với Việt Nam.
Trong đào tạo nhân tài, đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Cũng trong chiều nay, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng đã chủ trì.
Buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 2 năm 2018.
Buổi họp báo diễn ra ngay sau phiên họp chính phủ thường kỳ kết thúc.
Trả lời câu hỏi của phóng viên về xây dựng chính phủ hành động kiến tạo.
Thì các thành viên chính phủ phải dành nhiều thời gian cho việc chỉ đạo điều hành.
Vậy chính phủ có khuyến khích các thành viên chính phủ đăng ký nộp hồ sơ xét duyệt các chức danh?
Như giáo sư, phó giáo sư hay không.
Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng cho biết.
Vấn đề này phải làm theo quy định bảo đảm chất lượng.
Nếu như lãnh đạo đó đủ điều kiện thì làm hồ sơ ứng viên, báo cáo hội đồng.
Nhưng phải thực sự chất lượng.
Tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng là được tham gia nhưng phải đi vào thực chất, đó là chất lượng.
Bên cạnh đó, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phạm Mạnh Hùng cho biết.
Việc xét công nhận ứng viên đạt tiêu chuẩn chức danh giáo sư, phó giáo sư.
Là công việc thường niên của Hội đồng chức danh giáo sư nhà nước.
Quy định đối tượng, tiêu chuẩn, quy trình xét công nhận ứng viên đạt tiêu chuẩn chức danh giáo sư.
Phó giáo sư, tiếp tục thực hiện theo quyết định 174, quyết định 20 của Thủ tướng Chính phủ.
Và các thông tư liên quan của Bộ Giáo dục và Đào tạo ban hành.
Phải nói rằng năm 17 này chất lượng nhìn chung là có tăng lên.
Tôi chỉ nói đơn cử hai lĩnh vực thôi, hai vấn đề thôi.
Thứ nhất là như vậy là mặc dù cái quy chế hiện nay thì như vậy là cái quy định hiện nay.
Thì cái việc công bố kết quả nghiên cứu khoa học trên các tạp chí nước ngoài.
Thì chưa phải là yêu cầu bắt buộc, chưa phải yêu cầu bắt buộc.
Thế nhưng mà trong thực tế thì như vậy là trong thời năm 2017 vừa rồi thì đã rất nhiều ứng viên.
Đã có những bài báo đăng trên các tạp chí khoa.
Quốc tế. Cái số lượng tăng mạnh, tăng mạnh.
Ví dụ tôi lấy con số cụ thể là năm 2016.
Năm 2016 như vậy là chỉ có 2.510 bài báo khoa học đăng tải trên tạp chí khoa học quốc tế.
Thì đến năm 2017 này có 5.316 bài, nghĩa là tăng gấp 2,1 lần so với 2016.
Theo ông Phạm Mạnh Hùng, kết quả xét của Hội đồng chức danh giáo sư nhà nước.
Thì tổng số ứng viên đạt tiêu chuẩn chức danh giáo sư, phó giáo sư là.

Đạt tỷ lệ 79,76%, xấp xỉ những năm trước như năm 2016 tỷ lệ đạt 75,51%.
Sau khi Hội đồng chức danh giáo sư nhà nước công bố danh sách 1.226 ứng viên.
Đạt tiêu chuẩn chức danh giáo sư, phó giáo sư, Thủ tướng đã có chỉ đạo ngày 8 tháng 2 năm 2018.
Là yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo, Chủ tịch Hội đồng chức danh giáo sư nhà nước.
Rà soát lại toàn bộ các ứng viên như công bố của hội đồng.
Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ cho biết thêm, Hội đồng chức danh giáo sư nhà nước đang tiếp tục rà soát, đánh giá. Hôm nay là Bộ Giáo dục đã chính thức báo cáo Thủ tướng, ở trong đó có những ứng viên là chưa đủ đề tài, chưa đủ báo, rồi ngay cả.
Khoa học như vậy là trong số đó thì hiện nay Bộ Giáo dục và Hội đồng là trước mắt là báo cáo với Thủ tướng là có 94 ứng viên và hồ sơ thì không biết ý, thì hội đồng đang tiếp tục rà soát và đánh giá, nhưng chúng tôi cho rằng cái này.
Tinh thần chỉ đạo Thủ tướng là làm rất nghiêm túc và đánh giá chất lượng thực chất.
Ngay cả vấn đề ứng viên mà nói rằng đủ giờ giảng thì giảng ở đâu, giáo trình nào?
Hợp đồng giảng dạy ra sao, thỉnh giảng thế nào, hợp đồng thanh lý thế nào, có chi tiền hay không chi tiền.
Ông Mai Tiến Dũng cho biết, tại phiên họp chính phủ, Thủ tướng cũng nêu vấn đề này.
Và giao cho Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo, Chủ tịch Hội đồng chức danh giáo sư nhà nước phải làm nghiêm túc chỉ đạo này.
Tới đây, tại phiên họp thường trực Chính phủ, Thủ tướng sẽ yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Báo cáo vấn đề này, nhưng tinh thần phải rất rõ, Ba Rem có cái gì, đến nay cái gì thiếu, cái gì không đủ.
Sáng ngày 1 tháng 3, đoàn công tác của Ban Tổ chức Trung ương do đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương dẫn đầu.
Đã có buổi làm việc với tỉnh ủy Hà Giang.
Một trong những kết quả nổi bật năm 2017 của Hà Giang là cải cách hành chính, thu hút đầu tư.
Phát triển các thành phần kinh tế, trong đó cho chủ trương thực hiện cơ chế chuyển từ tiền kiểm.
Sang hậu kiểm đối với các dự án thu hút đầu tư. Công tác xây dựng Đảng, chính quyền cũng đạt được.
Những kết quả nổi bật với việc nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của tổ chức cơ sở Đảng.
Qua thực hiện tinh giản biên chế, tính đến ngày 31 tháng 12 năm 2017, toàn tỉnh đã tinh giản được 773 biên chế.
Tỉnh cũng đã sắp xếp lại cán bộ không chuyên trách cấp xã, thôn, tổ dân phố với việc giảm 8.613 người.
Tiết kiệm ngân sách trên 20 tỷ đồng một năm. Ghi nhận kết quả mà Đảng bộ tỉnh Hà Giang đã đạt được.
Trong việc triển khai các nghị quyết của Đảng, đồng chí Phạm Minh Chính cho biết, qua trao đổi tại cơ sở.
Có thể nhận thấy nhân dân rất tin tưởng vào vai trò lãnh đạo của Đảng.
Công tác phát triển kinh tế xã hội, xóa đói giảm nghèo, quốc phòng an ninh đã được tỉnh thực hiện hiệu quả.
Góp phần bảo đảm an ninh, an toàn khu vực biên giới.
Trưởng ban tổ chức Trung ương cũng yêu cầu tỉnh Hà Giang phát động phong trào thi đua.
Chăm lo công tác xây dựng Đảng, siết chặt kỷ luật kỷ cương, xây dựng Đảng bộ trong sạch, vững mạnh.
Nhân dịp này, ngoài trao tặng chăn bông, áo ấm, màn tuyên, vở viết với tổng trị giá 230 triệu đồng.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thủ đô đã trao tặng Quỹ an sinh xã hội tỉnh Hà Giang 3 tỷ đồng.
Để hỗ trợ giảm nghèo và phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Sáng ngày 1 tháng 3, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đã có buổi làm việc với Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội về việc thực hiện nhiệm vụ trọng tâm năm 2018.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Hoàng Trung Hải đề nghị cán bộ ngành tuyên giáo thành phố.
Nhận thức đầy đủ, sâu sắc hơn nữa vai trò, trách nhiệm và nghĩa vụ của mình.
Từ đó nâng cao trao dồi đạo đức.
Năng lực trình độ, xây dựng kế hoạch, giải pháp thực hiện chủ động, sáng tạo, hiệu quả các nhiệm vụ đã đặt ra.
Tăng cường dự báo tình hình, những vấn đề bức thiết trong cuộc sống để định hướng, nắm bắt tư tưởng dư luận xã hội.
Làm tốt công tác tư tưởng, xây dựng và củng cố lòng tin của cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Sáng ngày 1 tháng 3, trong khuôn khổ hội nghị Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu lần thứ 16.
Lãnh đạo, người đứng đầu các cơ quan, đơn vị thuộc diện Ban Thường vụ Tỉnh ủy quản lý đã tiến hành ký cam kết thực hiện quy định xử lý trách nhiệm đối với người đứng đầu, cấp phó của người đứng đầu.
Đây là một trong những bước đầu tiên nhằm triển khai thực hiện một cách quyết liệt, hiệu quả quy định số 08 của Tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu.
Nhằm siết chặt kỷ luật, kỷ cương hành chính trong hoạt động công vụ của đội ngũ cán bộ công chức, viên chức trên địa bàn tỉnh.
Toàn bộ những nội dung quy định xử lý trách nhiệm của người đứng đầu, cấp phó của người đứng đầu đều được công bố công khai.
Cùng với các chế tài kỷ luật phù hợp tính chất và mức độ vi phạm, từ phê bình, kiểm điểm đến bố trí điều chuyển công tác khác.
Nếu đủ dấu hiệu cấu thành tội phạm thì bị truy cứu trách nhiệm hình sự theo quy định của pháp luật.
Việc thực hiện cam kết của người đứng đầu, cấp phó của người đứng đầu sẽ được kiểm tra, giám sát và báo cáo kết quả thường xuyên cho Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Ngày 1 tháng 3, tại di tích.
Lịch sử quốc gia Bến K15, quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng đã diễn ra lễ kỷ niệm trọng thể 50 năm cuộc tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân năm 1968. 50.
Năm, đoàn 125 Hải quân có 4 con tàu mật danh C165, C235, C56, C43 làm nhiệm vụ đặc biệt trong chiến dịch này.
Tại lễ kỷ niệm, các đại biểu đã cùng nhau ôn lại truyền thống vẻ vang của quân và dân ta trong.
Các cuộc đấu tranh giữ nước nói chung, cuộc tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân năm 1968 nói riêng.
Các đại biểu đã dâng hương tại di tích và thả hoa trên biển để tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh cho thắng lợi vẻ vang của dân tộc và sự phát triển mạnh mẽ của đất nước ngày hôm nay.
Nhân dịp này, Thành ủy Hải Phòng và Quân chủng Hải quân đã trao tặng nhà tình nghĩa cùng nhiều phần quà tặng cho các gia đình cựu chiến binh tàu không số có hoàn cảnh khó khăn.
Và thân nhân các gia đình liệt sĩ, gia đình cán bộ chiến sĩ của bốn tàu C165, C235, C56 và C43 thuộc đoàn tàu không số 125.
Năm Hải quân. Nhân kỷ niệm 50 năm cuộc tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân năm 1968, Câu lạc bộ Truyền thống Kháng chiến Thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp Ủy ban nhân dân quận Tân Phú tổ chức lễ dâng hương 38 liệt sĩ hy sinh tại Phú Thọ Hòa.
các đại biểu đã dâng hương cho các gia đình liệt sĩ gia đình cán bộ chiến binh tàu không số có hoàn cảnh khó khăn

Ông Barnier cho biết dự thảo sẽ phải được 27 nước thành viên thảo luận trước khi đặt lên bàn đàm phán với Anh và điều này rất cần thiết cho các cuộc đàm phán.
Dự thảo bao gồm các cam kết pháp lý cần thiết để bảo vệ quyền của các cá nhân, cũng như bảo vệ khu vực đi lại chung. Điều này đã được EU và Anh thống nhất. Thỏa thuận rút lui cũng bao gồm các vấn đề khác để tránh vấn đề biên giới cứng và bảo vệ thỏa thuận ngày thứ Sáu tốt lành.
Theo dự thảo, vùng Bắc Ireland của Anh có thể được bảo toàn những quy định trên cơ sở phù hợp với quy định của Liên minh thuế quan sau hậu Brexit.

Văn bản mới gồm nội dung chủ yếu của.
Các cuộc thảo luận đã được thống nhất với ba vấn đề then chốt là quy chế cho kiều dân hai bên, thanh toán tài chính và tương lai biên giới Cộng hòa Ireland và vùng Bắc Ireland của Anh.
Dự thảo thỏa thuận sẽ được trình lên Hội đồng châu Âu và nhóm chuyên trách về Brexit của Nghị viện châu Âu để thảo luận trước khi chuyển cho London để đàm phán.
Do vẫn còn nhiều người mất tích. Lực lượng chức năng của Anh đẩy mạnh công tác điều tra và khẳng định chưa có bằng chứng cho thấy vụ việc liên quan đến khủng bố.
Đến đây chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.